Cơ quan khí tượng vừa đưa ra dự báo về các hình thái thiên tai trong năm 2024.
Đồng thời dự báo ngắn về tình hình nắng nóng trong mùa khô năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, Bắc Bộ, Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt diện rộng tập trung vào nửa cuối tháng 5.
Dự báo phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, phía Tây Bắc Bộ từ 36 đến 39 độ C.
Khu vực Trung Bộ nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, riêng vùng núi phía Tây 39 đến 41 độ C.
có nơi trên 42 độ C. Tây Nguyên và Nam Bộ trong 4 ngày tới, dự báo có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất 35.
Độ C. Sau đó, giai đoạn nửa cuối tháng 5, hai khu vực này vào mùa mưa, nắng nóng giảm dần.
Từ ngày mai, 12 tháng 5 đến 16 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ, các tỉnh Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Một đợt mưa, có nơi mưa to và rông mạnh, nguy cơ xảy ra lốc, sét.
mưa đá và gió giật mạnh. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ giai đoạn nửa cuối tháng 5 năm 2024 sẽ có mưa chuyển mùa.
Mưa chuyển mùa cũng có nguy cơ cao xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Tập trung tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Về diễn biến mưa bão cho năm 2024, cơ quan khí tượng dự báo có khoảng 11 đến 13 cơn bão trên Biển Đông.
và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 cho đến tháng 11 năm 2024.
Trong nửa đầu mùa mưa bão, thiên tai sẽ tập trung ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên.
Bão sẽ tập trung nhiều vào giai đoạn cuối năm, nhiều bão hình thành trên Biển Đông.
Tác động nhanh hơn đến đất liền vào nửa cuối năm.
Mưa lớn, bão ngập lụt và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở miền Trung trong giai đoạn nửa cuối năm 2024.
Có dấu hiệu tương tự với mùa mưa bão năm.